Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin hôm nay, thứ hai ngày 1 tháng 11 có những nội dung chính sau đây. Ứng dụng báo cháy 114 chính thức được áp dụng trên toàn quốc từ ngày hôm nay, tạo thêm một kênh thông tin thông báo về.

Ca tử vong vì COVID-19 tại Malaysia chưa tiêm chủng.
Thực tế này cho thấy hiệu quả của việc tiêm vaccine đầy đủ trong làm giảm các trường hợp nhập viện và tử vong.
Sáng nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc tổ chức hội nghị biểu dương các điển hình tiên tiến trong công tác quản lý, giáo dục, giúp đỡ người lầm lỗi tại địa bàn dân cư giai đoạn 2016-2021.
Sự hội nghị có các đồng chí Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Phạm Tất Thắng, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Trương Thị Ngọc Ánh, Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng lãnh đạo tỉnh Vĩnh Phúc.
Xác định rõ vai trò trách nhiệm cũng như những khó khăn trong công tác quản lý, giáo dục giúp đỡ người lầm lỗi ở địa bàn dân cư.
Tỉnh Vĩnh Phúc đã triển khai nhiều biện pháp nhằm huy động sức mạnh và sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, gia đình và xã hội.
Kết quả trong 5 năm đã có gần.
4.100 người có công ăn việc làm ổn định, trên 1.200 người tiến bộ rõ rệt.
Tám địa bàn xây dựng mô hình về quản lý giáo dục đối tượng vi phạm pháp luật.
Tại hội nghị, các đại biểu đã được giao lưu, gặp gỡ, chia sẻ kinh nghiệm với những tập thể cá nhân tiêu biểu.
Trong công tác quản lý, giáo dục, cảm hóa người lầm lỗi tại cộng đồng dân cư.
Cũng như hành trình vượt qua mặc cảm, tự ti về quá khứ của những người đã từng lầm lỗi.
Để trở thành các hạt nhân tích cực tham gia tuyên truyền, cảm hóa, vận động người khác tái hòa nhập cộng đồng.
Góp phần đấu tranh phòng chống tội phạm, giữ gìn an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
Đồng cảm, sẻ chia với những người lầm lỗi tái hòa nhập cộng đồng.
Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Thứ trưởng Bộ Công an đã nhấn mạnh.
Với nhiều chính sách nhân đạo, Đảng và Nhà nước luôn quan tâm đến công tác quản lý giáo dục.
Giúp đỡ người lầm lỗi, qua đó góp phần hạn chế các điều kiện, nguyên nhân phát sinh tội phạm.
Bảo đảm giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Trung tướng Trần Quốc Tỏ đề nghị thời gian tới, các cấp ủy, chính quyền, mặt trận Tổ quốc và các tổ chức thành viên.
Tiếp tục xác định công tác quản lý giáo dục, giúp đỡ người lầm lỗi ở địa bàn dân cư là một trong những nhiệm vụ quan trọng, lâu dài.
Tăng cường phát huy vai trò của các tổ chức đoàn thể xã hội cùng gia đình để quản lý, giáo dục người lầm lỗi.
Tích cực vận động, khuyến khích các cơ quan, đơn vị, tổ chức cá nhân, nhất là các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh.
Tạo việc làm để người lầm lỗi có điều kiện tự rèn luyện, phấn đấu, trở thành công dân tốt, có ích cho xã hội.
Sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo của Bộ Công an về phòng chống dịch bệnh.
Chủ trì hội nghị giao ban với công an các tỉnh thành phố khu vực Tây Nguyên, Nam Trung Bộ, Đông Nam Bộ, Tây Nam Bộ.
Về công tác phòng chống dịch và công tác đảm bảo hậu cần phòng chống dịch covid mười chín.
Sự hội nghị có thành viên Ban chỉ đạo của Bộ Công an về phòng chống dịch bệnh.
Đại diện lãnh đạo công an các tỉnh thành phố khu vực Tây Nguyên, Nam Trung Bộ, Đông Nam Bộ, Tây Nam Bộ.
Tại hội nghị, công an các địa phương và thành viên ban chỉ đạo đã báo cáo kết quả công tác phòng chống dịch COVID-19.
Phương hướng đầu tư tăng cường tiềm lực hậu cần phục vụ công tác phòng chống dịch trong điều kiện tình hình mới.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn ghi nhận và biểu dương những nỗ lực, cố gắng.
Tinh thần chủ động, trách nhiệm, tận tụy của công an các đơn vị địa phương.
Đặc biệt là tại các tỉnh thành phố khu vực Tây Nguyên, Nam Trung Bộ, Đông Nam Bộ, Tây Nam Bộ.
Trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Qua đó góp phần quan trọng vào những kết quả đã đạt được của lực lượng công an nhân dân.
Trong trận chiến chống dịch COVID-19 thời gian qua.
Dự báo tình hình dịch bệnh COVID-19 trong thời gian tới còn diễn biến phức tạp và khó lường.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị công an các địa phương tiếp tục chủ động tham mưu với chính quyền cấp ủy địa phương.
Thực hiện nghiêm túc hiệu quả nghị quyết số 128 ngày 11 tháng 10 năm 2021 của Chính phủ.
Ban hành quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Tuyệt đối không được chủ quan, lơ là mất cảnh giác, chủ động nắm chắc tình hình dịch bệnh tại địa phương.
Triển khai quyết liệt, linh hoạt, đồng bộ các biện pháp phòng chống dịch và phát huy hơn nữa vị trí.
Vai trò của công tác công an trong phòng chống dịch, tranh thủ tối đa nguồn lực của địa phương để thực.
Hiện hiệu quả các mặt công tác phục vụ phòng chống dịch, bảo đảm sức khỏe và các điều kiện cho cán bộ.
Chiến sĩ. Bên cạnh đó, Thường trực Ban chỉ đạo của Bộ Công an về phòng chống dịch bệnh cần đánh giá.
Lại toàn bộ công tác phòng chống dịch covid 19 thời gian qua, đặc biệt là trong đợt bùng phát dịch.
Lần thứ tư, tiếp thu, nghiên cứu các ý kiến của công an các địa phương về tăng cường tiềm lực hậu.
Cần phục vụ công tác phòng chống dịch để có phương hướng giải quyết trong thời gian tới.
Hôm nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai tổ chức lễ dâng hương, dâng hoa tại Văn Miếu.
Trấn Biên và khen thưởng các cán bộ chiến sĩ, học viên.
Đoàn công tác của Bộ Công an tham gia phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Thay mặt lãnh đạo tỉnh Đồng Nai, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Võ Văn Phi trân trọng cảm ơn.
Lãnh đạo Bộ Công an, các đơn vị trực thuộc đã quan tâm kịp thời hỗ trợ lực lượng chi viện.
Cho Đồng Nai trong thời điểm vô cùng khó khăn do ảnh hưởng nặng nề của đại dịch Covid-19.
Hiện nay tình hình dịch trên tỉnh Đồng Nai đã cơ bản được kiểm soát, chuyển sang trạng thái bình.
Thường mới, thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch Covid-19. Để có kết quả đó là.
Sự nỗ lực của cả hệ thống chính trị, trong đó lực lượng công an toàn tỉnh và chi viện từ các.
Đơn vị Bộ Công an đóng vai trò rất quan trọng. Dịp này, một tập thể 36 cá nhân của Học viện.
An ninh nhân dân được Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai tặng bằng khen và Giám đốc Công an.
Tỉnh tặng giấy khen vì có thành tích xuất sắc trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống dịch.
Covid-19. Đổi mới, nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác tuyên truyền, triển khai ứng dụng chuyển đổi.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ. Chỉ đạo này của lãnh đạo Bộ Công an đang.
Được Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tập trung thực hiện để đáp ứng yêu cầu.
Nhiệm vụ trong tình hình mới. Và chính thức từ ngày hôm nay, mùng 1 tháng 11, ứng dụng báo cháy 1.
Được áp dụng trên toàn quốc, tạo thêm một kênh thông tin, thông báo về các vụ cháy nổ.
Tai nạn sự cố đến lực lượng chức năng, đồng thời giúp người dân thuận lợi hơn trong việc tiếp nhận.
Các kiến thức, kỹ năng về phòng cháy chữa cháy và thoát nạn khi sử dụng smartphone. Cuộc gọi thoại 114, gọi trực tiếp bằng video call hoặc nhắn tin gửi yêu cầu chữa cháy, cứu nạn cứu hộ. Bằng 3 thao tác này, thông tin về các vụ cháy nổ sẽ ngay lập tức được chuyển đến tổng đài tiếp nhận thông tin báo cháy của công an các đơn vị địa phương. Từ đó, giúp lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ xác minh được ngay.
Người dân có thể là gọi điện thông qua video call thì cái việc xử lý lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy.
Khi nhận được tin báo cháy của người dân, có thể là trực tiếp đó là hướng dẫn người dân cách thoát nạn.
Hoặc hướng dẫn người dân bình tĩnh để có những phương án và chờ lực lượng chức năng đến cứu chữa.
Và trong cái ứng dụng này nó có hệ thống định vị cuộc gọi và người nhận tin báo cháy có thể nhận chính xác.
Vị trí của người dân.
Trước khi áp dụng trên toàn quốc, ứng dụng báo cháy 114 đã được triển khai thí điểm tại hai địa phương.
Là Hải Phòng và thành phố Hà Nội. Đến thời điểm này, đã có hơn 38.000 lượt người tải và đăng ký tài khoản.
Ứng dụng báo cháy 114, gần 1,5 triệu lượt truy cập.
Tôi nghĩ cái app này nó là một ứng dụng cho smartphone thì là rất tốt cho các hộ gia đình.
Và cái tiện dụng của nó thì nó sẽ cho tất cả các đối tượng dùng smartphone.
Sử dụng nó rất là đơn giản, hiệu quả, cũng như cái sự kết nối với cơ quan chức năng nó sẽ đơn giản hơn.
Tôi nghĩ mọi người nên dùng cái app này thì rất tốt.
Mục tiêu hướng đến trong tương lai của tôi gọi là app quốc dân, tức là mỗi người dân nên cài cái app này.
Bởi vì app này ngoài cái việc là giúp cho người dân có những kiến thức, những kỹ năng cơ bản.
Về phòng cháy chữa cháy và thoát nạn khi gặp những sự cố tai nạn hàng ngày.
thì người dân có thể dùng cái app này để dùng cái app này để dùng cái app này để dùng cái app này để dùng cái app này

Biết chính xác địa điểm, biết chính xác cái sự cố tai nạn đang xảy ra là gì để có thể gửi lực lượng.
Và điều động lực lượng đến để xử lý một cách nhanh nhất và kịp thời nhất và giảm thiểu cái thiệt hại.
Về người và tài sản cho người dân cũng như là các cơ quan tổ chức.
App này sau khi hoàn thiện thì nó cũng là một cái nội dung để tích hợp lại với trung tâm.
Số hóa cơ sở dữ liệu và truyền tin báo sự cố của lực lượng cảnh sát phòng cháy.
Đã và đang các bước đầu tiên để tiến hành xây dựng.
Đến thời điểm này, công an các đơn vị địa phương đã trang bị đầy đủ phương tiện.
Bố trí cán bộ thường trực tiếp nhận xử lý tin báo cháy nổ, tai nạn sự cố.
Vận hành ứng dụng báo cháy 114, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy sẽ có thêm một kênh tương tác.
Đa dạng và phong phú hơn trong tiếp nhận tin báo và tuyên truyền hướng dẫn công tác phòng cháy chữa cháy tới mọi người dân.
Kỹ năng phòng cháy, kỹ năng chữa cháy và kỹ năng thoát nạn.
Đây là những thông tin mà lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã tích hợp vào trong app báo cháy 114.
Để người dân có thể thuận lợi hơn trong việc tiếp nhận các thông tin, kỹ năng trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Và ở đây, mục góp ý cho chúng tôi.
Truy cập vào mục này, người dân có thể dễ dàng tương tác với lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Góp ý để lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy có thể tiếp tục hoàn thiện trong lĩnh vực công tác của mình.
Thưa quý vị, trú tại thôn Giõn, xã Minh Thanh, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Gia đình chị Hà Thanh Loan.
Sinh năm 1990, có ba người thì con của chị Loan bị bệnh hiểm nghèo, mẹ chị Loan đã già.
Còn bản thân chị Loan do dịch bệnh Covid-19 nên không có việc làm, bởi vậy kinh tế gia đình rất khó khăn.
Để giúp đỡ gia đình chị, cuối tuần qua, một số cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Tuyên Quang.
Đã tham gia sửa chữa nhà cho gia đình và hỗ trợ xuất quà nhỏ.
Những chiến sĩ công an, mỗi người một tay cùng san lấp mặt bằng, đổ nền sân bê tông cho gia đình chị Loan.
Giúp ngôi nhà chị được hoàn thành và thêm vững chắc trong mùa mưa bão.
Sự giúp đỡ về sức người và sức của này tuy nhỏ nhưng đã góp phần giúp gia đình chị Loan.
Có thể ổn định cuộc sống, yên tâm lao động sản xuất.
Đây là một hoạt động có ý nghĩa thiết thực của lực lượng công an.
Thể hiện tinh thần không quản ngại vất vả, khó khăn, sát cánh cùng nhân dân.
Giúp đỡ nhân dân là chỗ dựa tinh thần vững chắc để bà con phần nào vơi đi những vất vả.
Đồng thời tăng cường mối quan hệ khăng khít giữa lực lượng công an và nhân dân.
Với tinh thần gần dân, trọng dân, vì nhân dân phục vụ.
đồng thời tăng cường mối quan hệ khao khít giữa lực lượng công an và nhân dân
Vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 81,9 triệu liều. Trong.
đồng thời tăng cường mối quan hệ khao khít giữa lực lượng công an và nhân dân
với tinh thần gần dân phục vụ
Ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng vừa có thông báo đánh giá cấp độ dịch trong phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố. Hiện thành phố ở cấp độ 2 trong phòng chống dịch COVID-19, cùng với đó 30 quận, huyện, thị xã đạt cấp độ 2, 245 xã phường đạt cấp độ 2, 332 xã phường đạt cấp độ 1 và có 2 xã, thị trấn là xã Tiến Thắng huyện Mê Linh và thị trấn Quốc Oai huyện Quốc Oai đạt cấp độ 3. Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng vừa quyết định cho học sinh đi học trở lại.
Từ ngày 8 tháng 11 tới, sau thời gian tạm dừng đến trường để phòng chống dịch COVID-19.
Theo quyết định, các trường tổ chức học trực tiếp cho các khối lớp đầu cấp.
Và các lớp thực hiện chương trình giáo dục phổ thông mới thay sách giáo khoa.
Thi chuyển cấp, thi tốt nghiệp, gồm cấp tiểu học khối lớp 5.
Cấp trung học cơ sở khối lớp 6 và lớp 9, cấp trung học phổ thông.
Khối lớp 10 và lớp 12, các khối lớp còn lại học trực tuyến.
Cấp mầm non nghỉ học tại nhà.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, hôm nay Sở Thông tin và Truyền thông thành phố công bố kết quả.
Phân vùng chống dịch COVID-19 mới nhất cho tuần đầu của tháng 11.
Không có địa phương nào trong 22 đơn vị cấp huyện của thành phố là vùng cấp độ 3 và 4.
Thành phố Hồ Chí Minh có 10 địa phương là vùng cấp độ 1 vùng xanh gồm thành phố Thủ Đức.
Các quận 1, 7, 8, 10, Tân Phú, Tân Bình, Gò Vấp.
Và các huyện Cần Giờ, Củ Chi.
So với tuần trước, số địa phương vùng xanh tăng một đơn vị, quận Tân Phú.
Hai địa phương còn lại của thành phố Hồ Chí Minh là vùng 2, vùng vàng.
Gồm các quận 3, 4, 5, 6, 11, 12, Bình Thạnh, Phú Nhuận, Bình Tân.
Và các huyện Hóc Môn, Nhà Bè, Bình Chánh.
So với tuần trước, quận Tân Phú từ vùng 2 lên vùng 1.
Quận Bình Tân từ vùng 3 là vùng cam lên thành vùng 2.
Như vậy, trong tuần đầu của tháng 11.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn là vùng cấp độ 2, vùng vàng.
Tỷ lệ vùng xanh toàn thành phố là 59%, tỷ lệ vùng vàng là 41.
Xét về quy mô quận huyện.
Thành phố Hồ Chí Minh không còn đơn vị nào thuộc cấp độ 3.
Những ngày gần đây tại một số tỉnh miền Tây Nam Bộ như là Bạc Liêu, Cần Thơ.
Sóc Trăng, Kiên Giang liên tục ghi nhận các ca mắc COVID-19 mới tăng lên rất cao.
Trong đó, Bạc Liêu là địa phương đầu tiên ở miền Tây.
Đã nâng cấp độ dịch lên nguy cơ rất cao.
Tỉnh Bạc Liêu quyết định nâng cấp độ phòng chống dịch COVID-19 cấp tỉnh.
Từ cấp độ 2, nguy cơ trung bình lên cấp độ 4, nguy cơ rất cao.
Từ 12 h ngày 2 tháng 11 năm 2021.
Theo CDC Bạc Liêu, đến ngày 1 tháng 11, toàn tỉnh có hơn 3.600 ca mắc COVID-19.
Chỉ tính trong 24 giờ qua có hơn 380 ca mắc, hơn 2.400 ca đang điều trị.
Còn tại Kiên Giang, trong vòng 7 ngày, từ ngày 25.
Đến ngày 31 tháng 10, địa phương ghi nhận thêm gần 2.000 ca mắc covid mười chín.
Tăng 1.385 ca so với 7 ngày trước đó.
Bình quân mỗi ngày phát sinh trên 280 ca.
Hiện Kiên Giang vẫn ở cấp độ 2.
Bắt đầu từ 9 giờ sáng ngày 1 tháng 11.
Thành phố Cần Thơ áp dụng các biện pháp phòng chống dịch theo cấp độ 2.
nguy cơ trung bình, trừ quận Cái Răng cấp độ 1.
Trong ngày, địa phương ghi nhận thêm 434 ca mắc COVID-19 mới.
Đây được xem là số ca F ghi nhận trong một ngày.
Nhất từ trước đến nay tại thành phố Cần Thơ.
Còn từ 12 h ngày hai tháng mười một.
Tỉnh Sóc Trăng sẽ chuyển cấp độ dịch từ nguy cơ thấp, vùng xanh.
Sang cấp độ nguy cơ trung bình, vùng vàng.
Hiện tỉnh Sóc Trăng đang đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine cho người dân.
Và bắt đầu tiêm vaccine cho người từ 16 đến 18 tuổi.
Tin an ninh trật tự cập nhật.
Sáng nay tại phiên hình sự sơ thẩm.
Tòa nhân dân huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Đã tuyên phạt Vũ Tiến Minh sinh năm 1976.
Trú tại thôn Phi Nôm, xã Hiệp Thạnh.
Nguyễn Đức Trọng 30 tháng tù.
Về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng vào lúc 17 h 30 phút ngày bốn tháng 7.
Đoàn kiểm tra liên ngành phòng chống dịch COVID-19 của huyện Đức Trọng.
Đi kiểm tra việc chấp hành quy định về phòng chống dịch.
Của Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng trên địa bàn thị trấn.
Khi đến kiểm tra quán ăn Linh Nhi.
Ở số 72 Sư Vạn Hạnh, thị trấn Liên Nghĩa.
Thì phát hiện trong quán có một bàn gồm 9 người.
đang ăn uống vi phạm quy định phòng chống dịch.
Trong lúc làm việc với chủ quán.
Vũ Tiến Minh đã to tiếng thách thức.
Dùng tay hất về phía một thành viên.
Đoàn kiểm tra liên ngành của huyện Đức Trọng.
Tiếp đó Minh lại cầm ghế đập vào một cán bộ.
Nhằm cản trở hoạt động của đoàn kiểm tra.
Sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông.
Phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Bốn đối tượng gồm Nguyễn Đức Toàn, Lâm Thế Vương.
Cùng chú huyện Chư Pả, Lê Xuân Hùng, chú huyện Đức Cơ.
Và Luyện Minh Phước, chú huyện Iagrai.
Và ngày hôm nay đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Gia Lai ra quyết định khởi tố.
Qua tố giác của người dân và bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Gia Lai.
Phát hiện nhóm đối tượng trên thực hiện hành vi.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hàng trăm người.
Với số tiền khoảng 1,4 tỷ đồng.
Các đối tượng đã bị bắt giữ khi đang ở trong một ngôi nhà.
Xã Nghĩa Hưng, huyện Chư Pả.
Được Nguyễn Đức Toàn thuê để thực hiện hành vi phạm tội.
Ba máy tính để bàn, hai máy tính xách tay.
6 điện thoại di động, hai thẻ ATM, gần 50 triệu đồng.
Và nhiều tang vật khác đã được lực lượng công an thu giữ.
Để phục vụ công tác mở rộng điều tra vụ án.
Phòng Cảnh sát hình sự phối hợp với Phòng An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vừa triệt phá thành công hai đường dây.
Tổ chức đánh bạc trực tuyến qua mạng internet.
Do các đối tượng người Trung Quốc tổ chức cầm đầu.
Trước đó, giữa năm 2021, qua công tác nắm địa bàn.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phát hiện một số đối tượng trú tại thành phố Vũng Tàu.
Có biểu hiện hoạt động đánh bạc qua mạng internet.
Sau đó đã phối hợp với cảnh sát hình sự xác minh điều tra.
Vừa kết hợp công tác trinh sát trên không gian mạng.
Đồng thời là chúng tôi kết.

Trinh sát trực tiếp và sử dụng nhiều cái biện pháp kỹ thuật khác.
Để xác định chính xác cái là nhóm đối tượng này.
Có những cái biểu hiện bất thường đó.
Chúng tôi mới tiến hành để xác lập án.
Để khẳng định rằng là những vấn đề này.
Nó phải là có dấu hiệu về hành vi.
Vi phạm pháp luật.
Từ cái cơ sở đấy chúng tôi mới tiến hành.
Đưa ra những cái phương án hết sức chi tiết.
Hết sức tỉ mỉ.
Bởi vì cái loại đối tượng này.
Nó rất là xảo quyệt và rất rành về công nghệ thông tin.
Có am hiểu rất là về cái mặt pháp luật.
Có những cái thủ đoạn chống đối lại lực lượng công an.
Sau quá trình điều tra, lực lượng phá án đã khám xét khẩn cấp một căn nhà.
Trên đường Võ Thị Sáu, phường 2, thành phố Vũng Tàu.
Tại đây, lực lượng công an bắt quả tang các đối tượng.
Wu Tinh Tinh, Wu Kansen, Wu Ji Quang đều quốc tịch Trung Quốc.
Nguyễn Tấn Hy, Lê Thị Cẩm Tú, Đỗ Thị Kim Loan.
Cùng chú tại thành phố Vũng Tàu.
Và Trương Thị Thắm, chú tại huyện Long Điền.
Khám xét căn nhà này và trên xe ô tô.
Do đối tượng Sun Jingo, chồng của Yu Tinh Tinh đang sử dụng.
Cơ quan công an thu giữ
10 điện thoại thông minh, 7 máy vi tính các loại.
Gần 160 thẻ sim điện thoại, 16 thẻ ngân hàng.
Gần 5 đô la Mỹ và các tang vật liên quan.
Mở rộng điều tra, tại một căn nhà trên đường Lê Hồng Phong, phường.
Tại đây, cơ quan công an bắt quả tang Phạm Đức Tiến, quê Điện Biên.
Tống Đại Thành, quê Phú Thọ.
Cùng Trần Hoàng Huy, trú tại thành phố Vũng Tàu.
Đang thực hiện hành vi tổ chức đánh bạc trực tuyến trên mạng internet.
Tại đây, công an thu giữ 7 điện thoại thông minh.
Máy vi tính được các đối tượng dùng.
Để tổ chức đánh bạc.
Cùng thời điểm, cơ quan công an đã bắt giữ các đối tượng.
Lưu Hoàng Minh, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và Bùi Thị Minh Nga, trú tại thành phố Vũng Tàu.
Đang điều hành các website đánh bạc.
Khám xét căn hộ này, cơ quan công an thu giữ 84.
Điện thoại thông minh, 24 máy vi tính các loại.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định.
Đây là hai đường dây đánh bạc trực tuyến trên mạng internet.
Mang tính chuyên nghiệp do các đối tượng người Trung Quốc.
Tổ chức cầm đầu, thu hút hàng trăm con bạc tham gia.
Số tiền đánh bạc lên tới nhiều tỷ đồng.
Để đối phó với cơ quan công an.
Các đối tượng tổ chức đã thực hiện nhiều thủ đoạn hết sức tinh vi.
Các đối tượng này thì thường Trung Quốc thì thường thường là.
Lên mạng vào các hội nhóm người Hoa.
Để tìm kiếm những người Hoa sống tại Việt Nam.
Hoặc người Việt Nam gốc Hoa.
Để mà tuyển mộ về làm quản lý.
Đồng thời tiếp tục lên các trang mạng xã hội.
Để tuyển nhân viên hoặc là thông qua các người quen.
Để tuyển nhân viên vào làm việc.
Để cùng nhau tổ chức cái trang mạng này.
Cái trang mạng này thì chủ yếu là liên kết ở nước ngoài.
Về phương thức thủ đoạn thì các nhân viên.
Sau khi mà được tuyển mộ dưới quản lý.
Thì sẽ tập trung là dùng những nick Zalo.
Hoặc Facebook ảo để lên mạng xã hội.
Vào các hội nhóm chơi game.
Để mà rủ rê lôi kéo con bạc.
Khi các con bạc đồng ý chơi game.
Thì các nhân viên này sẽ hướng dẫn.
Các con bạc đăng ký tài khoản.
Và điểm mấu chốt trong việc đăng ký tài khoản này.
Nếu muốn đánh bạc thì phải là cái tài khoản.
Liên kết với ngân hàng và tài khoản chính chủ.
Và liên kết đúng với cái tên.
Sau khi mà thắng bạc thì rút tiền ra được.
Còn với cái tài khoản mà để các con bạc nạp tiền.
Là do các đối tượng người Trung Quốc cung cấp.
Cơ quan điều tra đang xác minh.
Để truy tìm những chủ tài khoản này.
Có vai trò gì trong đường dây đánh bạc này.
Hiện cơ quan điều tra đã khởi tố gần 20 đối tượng.
Về các hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra.
Làm rõ hành vi của các đối tượng liên quan.